Đội tuyển U22 Việt Nam đã bước mục tiêu săn huy chương vàng SEA Games 30 gặp đội tuyển U22 Brunei.
Trước đối thủ thua kém về mọi mặt nên không có trở ngại nào để các cầu thủ trẻ Việt Nam có được một chiến thắng đậm với 3 điểm đầu tiên.
Sau đây xin mời quý vị và các bạn cùng đến với những diễn biến chính của trận đấu này.
Mặc dù ra quân với đội hình thiếu vắng nhiều trụ cột nhằm giữ sức cho các trận đấu tiếp theo.
Đội tuyển U22 Việt Nam vẫn thể hiện sự lấn lướt trước đối thủ.
Các học trò của huấn luyện viên Park Hang-seo giành quyền kiểm soát bóng phần lớn thời gian và ghi được 6 bàn thắng.
Trong đó, Hà Đức Chinh tỏa sáng với 4 bàn thắng, hai bàn còn lại được ghi do công của Triệu Việt Hưng và Nguyễn Trọng Hùng.
Sau trận đấu này, đội tuyển U22 Việt Nam tạm thời vươn lên dẫn đầu bảng B môn bóng đá nam SEA Games 30. Bàn thắng thứ 6.